Chi cục Hải quan cửa khẩu Lao Bảo, Cục Hải quan Quảng Trị vừa chủ trì phối hợp với lực lượng chức năng triệt phá một đường dây vận chuyển ma túy từ Lào vào Việt Nam qua địa bàn biên giới tỉnh Quảng Trị, thu giữ 8 bánh ma túy và 2 kg nghi là ma túy đá.
Cụ thể, vào ngày 1 tháng 8, tại khu vực kiểm tra phương tiện nhập cảnh cửa khẩu quốc tế Lao Bảo, Chi cục Hải quan cửa khẩu Lao Bảo đã kiểm tra phương tiện ô tô vận chuyển hành khách có biển kiểm soát Lào do Trần Công Minh ở tỉnh Thừa Thiên Huế điều khiển.
Qua kiểm tra bằng hệ thống máy soi hành lý, lực lượng hải quan phát hiện trong một thùng hàng quạt gió dùng cho ô tô là hàng hóa ký gửi đi thành phố Hồ Chí Minh có cất giấu ma túy.
Lần theo dấu vết của đường dây tội phạm ma túy xuyên quốc gia này vào ngày 2 tháng 8 tại số nhà 2/17 đường Hồng Hà, phường 2, quận Tân Bình, tp Hcm.
Hải quan Quảng Trị phối hợp với các lực lượng đã bắt quả tang Ngô Quốc Hùng, trú tại huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên, đang nhận thùng quạt gió bên trong có chứa 8 bánh heroin.
Tiếp tục đấu tranh và khám xét khẩn cấp, các lực lượng phát hiện thêm đối tượng Nguyễn Hoàng Tùng trú tại quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội, ở trong phòng 203 của ngôi nhà số 2/17 cùng với 2 kg nghi là ma túy đá.